Cục Quản lý Thị trường thành phố Hải Phòng phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng vừa phát hiện và thu giữ một lô hàng lớn là thiết bị đo đường huyết có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Cụ thể, lực lượng chức năng đã phát hiện tại kho chứa hàng của công ty cổ phần vật tư trang thiết bị y tế Việt Pháp, địa chỉ tại số 170 Thư Trung, phường Đằng Lâm, quận Hải An, thành phố Hải Phòng, gần 400 máy đo đường huyết không có hóa đơn chứng từ, chứng minh nguồn gốc, trị giá gần 1,2 tỷ đồng.
Hiện toàn bộ hồ sơ và tăng vật đã được chuyển giao cho công an thành phố Hải Phòng để tiếp tục điều tra xử lý.